Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Vi Văn Chức, sinh năm 1993, trú tại xã Nam Dong, huyện Cư Rút để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 10, Chức cùng với nhóm bạn của mình gây gổ đánh nhau với một nhóm thanh niên khác nhưng chưa kịp thực hiện thì bị anh Vương Đức Luận, phó công an xã Nam Rong và lực lượng công an xã đến giải tán.
Khi trở về nhà thấy bố mẹ đang cãi nhau, Chức xuống bếp lấy một con dao lên dọa bố của mình.
Bị bố cầm gậy đánh, Chức đã cầm dao bỏ chạy ra ngoài đường thì gặp anh Vương Đức Luận.
Thấy Chức cầm dao, anh Luận yêu cầu đối tượng bỏ dao xuống, nhưng đối tượng cầm dao chém một nhát làm đứt tay của anh Luận rồi bỏ chạy.
Đến sáng ngày 15 tháng 10, Vi Văn Chức đến công an xã Nam Rong để đầu thú. Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.